Hội chợ lần thứ 14 này sẽ tập trung mở rộng thị phần khách du lịch quốc tế.
Cụ thể tại bốn khu vực trọng điểm như Bắc Mỹ, châu Âu, Đông Nam Á, đặc biệt là khu vực Đông Bắc Á.
Nhằm tạo sự đột phá trong công tác xúc tiến, quảng bá du lịch từ năm 2018 đến năm 2020.
Dự kiến có trên 40 quốc gia, vùng lãnh thổ tham dự sự kiện này.
Với mục đích tiếp cận khu vực sông Mekong, hội chợ sẽ có 300 gian hàng của các hãng hàng không.
Khách sạn, khu nghỉ dưỡng, công ty lữ hành, tập đoàn lớn và các địa phương tham gia.
Dự kiến ITE thu hút 300 người mua quốc tế và 50 người mua Việt Nam đến tham dự.
Và khoảng 30 người tham quan hội chợ, quy mô tăng 20% so với năm 2017.
Trong khuôn khổ hội chợ sẽ có rất nhiều hoạt động hấp dẫn như hội chợ du lịch quốc tế.
Chương trình người mua và báo chí, lễ khai mạc hội thảo, giới thiệu những điểm du lịch nóng bỏng tại Việt Nam.
Hội thảo giới thiệu các thị trường du lịch trọng điểm.
Giải thưởng ITEHCMC 2018, Hội nghị thúc đẩy hợp tác du lịch Việt Nam Trung Quốc.
Hội thảo thị trường du lịch Hàn Quốc, Nhật Bản, Đài Loan, Trung Quốc, Úc, Tây Âu, hội thảo nâng cao công tác xúc tiến du lịch.